Được sự đánh giá tích cực của chỉ huy phái bộ, lãnh đạo địa phương về hiệu quả hoạt động của lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam tại khu vực ABA, Ngài Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc bày tỏ tin tưởng với khả năng và sự chuyên nghiệp của lực lượng gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc của Việt Nam, Việt Nam sẽ tiếp tục có những đóng góp hiệu quả và mở rộng tham gia vào sứ mệnh chung này, khẳng định Liên Hợp Quốc mong muốn tăng cường hợp tác với Việt Nam trong hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc. Chiều qua 25 tháng 11, 6 đơn vị trong cụm thi đua số 6 gồm công an các tỉnh Gia Lai, Đắk Lắk, Đắk Nông, Kon Tum, Lâm Đồng và Bình Phước tổ chức hội nghị tổng kết phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm.
Năm 2022, với tinh thần chủ động, quyết liệt, sáng tạo, hướng về cơ sở, Công an các tỉnh đã chủ động tham mưu cho lãnh đạo Bộ Công an, tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân các tỉnh kịp thời chỉ đạo nhiều chương trình, kế hoạch quan trọng, huy động sức mạnh của cả hệ thống chính trị cùng vào cuộc.
Góp phần bảo đảm an ninh trật tự tại các tỉnh.
Trong đó, Công an 6 tỉnh đã điều tra làm rõ hơn 3.100 vụ phạm pháp hình sự, đạt tỷ lệ điều tra khám phá án 92%, cao hơn chỉ tiêu do Bộ Công an giao hơn 16%, khởi tố 28 vụ án tham nhũng, hơn 2.100 vụ vi phạm về trật tự quản lý kinh tế, khởi tố 238 vụ.
Công tác thu hồi tài sản tham nhũng đạt gần 67% trở lên. Đến nay, công tác cấp căn cước công dân của cụm thi đua số 6 đã đạt tỷ lệ hơn 90%.
Tại hội nghị, các đại biểu tập trung thảo luận chia sẻ những cách làm hay, sáng tạo và chia sẻ những kinh nghiệm trong công tác, đồng thời nêu tồn tại, hạn chế và đưa ra những giải pháp để khắc phục trong thời gian tới.
Trên cơ sở chấm điểm các nội dung nhiệm vụ công tác, cụm thi đua số 6 đề xuất Bộ Công an suy tôn tặng các danh hiệu thi đua đối với những đơn vị đạt thành tích xuất sắc năm 2022.
Hôm qua, Ban chỉ đạo đề án 06 phường Cốc Lếu, thành phố Lào Cai đã tổ chức ra mắt mô hình dịch.
Công trực tuyến theo đề án phát triển ứng dụng dữ liệu dân cư, định danh và xác thực điện tử phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2035.
Đây là phường đầu tiên của thành phố Lào Cai cung cấp dịch vụ công trực tuyến theo đề án 06 của chính phủ.
Mô hình có nhiệm vụ xây dựng kế hoạch tổ chức, phối hợp thực hiện các dịch vụ công trực tuyến mức 3, 4 trên địa bàn, đảm bảo 100% công dân có thể tiếp cận, sử dụng thuận lợi dịch vụ công trực tuyến.
Mô hình được đặt tại trụ sở công an phường và sẽ bố trí nhân lực, thiết bị sẵn sàng hướng dẫn, hỗ trợ nhân dân trong quá trình thực hiện các dịch vụ công.
Việc triển khai mô hình nhằm tạo điều kiện thuận lợi để người dân tổ chức thực hiện đăng ký, sử dụng dịch vụ công trực tuyến trên cổng dịch vụ công quốc gia tại cơ sở, góp phần nâng cao chất lượng, tính công khai, minh bạch trong các giao dịch hành chính giữa người dân với các cơ quan công quyền của nhà nước.
Thưa quý vị, trong bối cảnh chuyển đổi số, xây dựng chính phủ điện tử.
Hướng tới chính phủ số, việc sử dụng giấy tờ hộ tịch điện tử là xu hướng tất yếu.
Và điều này tạo thuận lợi cho người dân giải quyết thủ tục hành chính liên quan đến đăng ký hộ tịch.
Vì vậy, việc khẩn trương số hóa dữ liệu hộ tịch là vấn đề đang đặt ra này.
Đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp hôm nay sẽ cùng làm rõ hơn về vấn đề này qua phần trình bày của biên tập viên Linh Trì.
Thưa quý vị, để ứng dụng dữ liệu và chuyển đổi số thì bộ dữ liệu riêng của các ngành, lĩnh vực như là hộ tịch, lao động, thương binh và xã hội, bảo hiểm, giáo dục, y tế và ngân hàng trên nền tảng kết nối với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư để thống nhất quản lý, xác thực công dân khi tham gia các thủ tục hành chính.
Đặc biệt, giấy tờ hộ tịch là giấy tờ quan trọng của công dân cần phải thực hiện số hóa ngay.
Và kết nối chia sẻ giữa cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu hộ tịch điện tử cũng được xác định là cơ sở quan trọng cho việc làm sạch, đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch, sống.
Thái Nguyên, địa phương được lựa chọn thí điểm đã hoàn thành việc số hóa thông tin dữ liệu hộ tịch với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Đến nay, tỉnh này đã hoàn thành việc nhập 1.113.017 trường hợp dữ liệu hộ tịch trên toàn địa bàn, đạt tỷ lệ 100%.
Vượt tiến độ đề ra trước 47 ngày.
Và để có được kết quả này, tổ đề án 06 tại cấp huyện, 179 xã phường thị trấn đã triển khai các lực lượng tiến hành số hóa, đối sánh, làm sạch dữ liệu.
Toàn bộ số liệu là gần 200.000 cái thủ tục của lĩnh vực tư pháp liên quan đến đăng ký này, khai sinh này, kết hôn này, rồi thì tạm trú tạm vắng thì đã thực hiện là xong trong thời gian rất ngắn.
Việc số hóa hồ sơ dữ liệu này sẽ tạo ra một bộ dữ.
Liệu dùng chung, theo dõi cập nhật chính xác thực trạng về sự biến động về hộ tịch.
Như vậy, thay vì thông tin hộ tịch của người dân được lưu trên những cuốn sổ như thế này.
Thì giờ tất cả dữ liệu dân cư được rà soát, đối sánh trên nền tảng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Việc tra cứu dễ dàng hơn, kết quả được trả sớm hơn là những tiện ích mà cả người dân và cán bộ tư pháp đều được thụ hưởng.
khai thác được dữ liệu trên cơ sở dữ liệu quốc gia

và đăng ký trung lộc
Về dân cư bao gồm các trường thông tin như là khai sinh, khai tử, kết hôn và nhận con nuôi.
Hiện nay thì nhiều địa phương trên cả nước đã và đang triển khai việc số hóa hộ tịch.
Và ngay sau đây, xin mời quý vị cùng theo chân tôi để tìm hiểu xem công việc này đang thực hiện như thế nào.
Thưa quý vị và các bạn, trên tay tôi lúc này là cuốn sổ quản lý hộ tịch.
Nó được lập và quản lý thông tin trong giai đoạn từ năm 1900.
Và như quý vị và các bạn cũng đã thấy.
Qua quá trình sử dụng và theo thời gian.
Thì cuốn sổ này đã có phần cũ nát.
Và một số thông tin trong đó thì cũng đã bị mờ đi.
Chính vì vậy mà yêu cầu ra lúc này.
Đó chính là việc số hóa dữ liệu.
Để từ đó kết nối với hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và việc nhập liệu số hóa hiện nay thì đang được triển khai như thế nào?
Ngay sau đây, mời quý vị cùng theo chân tôi để tìm hiểu.
vâng thưa quý vị và các bạn

Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Trong suốt thời gian qua.
Thì lực lượng công an tư pháp của địa phương.
Với sự hỗ trợ của các bạn đoàn viên thanh niên.
Thì đã và đang rất tích cực và khẩn trương.
Trong việc số hóa dữ liệu về hộ tịch.
Và ngay tôi đây, đó chính là Đại úy Hoàng Ngọc Nam.
Đến từ đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Vâng ạ, xin chào đại úy ạ.
Vâng ạ, đồng chí có thể cho biết là.
Việc triển khai số hóa dữ liệu hộ tịch.
Thời gian qua, lực lượng cơ sở đã triển khai như thế nào ạ? Ban chỉ huy công an quận đã trực tiếp chỉ đạo và phân công một ngày làm 3 ca trên 10 máy và có hỗ trợ của đoàn viên thanh niên và giao chỉ tiêu cho mỗi máy là thực hiện mỗi ca một ngày là 150 trường hợp trên một máy.
Như tôi đang thấy thì cuốn sổ này cũng khá là rồi.
Vậy thì cái việc này thì có ảnh hưởng gì?
Có khó khăn, gây khó khăn gì?
Trong quá trình mình số hóa dữ liệu không ạ?
Nó cũng ảnh hưởng ít nhiều đến công tác.
Nhập liệu số hóa hộ tịch.
Như chữ viết rồi là.
Cái thời điểm.
Thời gian và địa chỉ.
Nó cũng cũ.
Vậy thì cái quá trình mình nhập liệu các bước.
Cái quy trình của nó sẽ được triển khai như thế nào ạ?
Mình có một cái tài khoản.
Mình sẽ vào cái tài khoản đấy.
Xong là bước tiếp theo là.
Mình sẽ tra cái thông tin.
Của công dân đấy.
Có thông tin của công dân.
Thì mình sẽ.
Căn cứ vào đấy và cũng là.
Căn cứ vào cái quyển sổ.
Số sổ hộ tịch này.
Để mà mình.
Nhập cho đúng ở trên.
ghi cái dữ liệu theo điều kiện cao này
cho người dân làm các cái thủ tục hành trí
Làm các thủ tục hành chính thuận tiện nhất ạ. Vâng ạ.
Cảm ơn đồng chí ạ.
Vâng, thưa quý vị và các bạn.
Quận Hoàng Mai của Hà Nội là địa bàn thí điểm.
Sẽ số hóa dữ liệu hộ tịch.
Trên toàn bộ 14 phường.
Và kế hoạch đặt ra đó sẽ là phải.
Hoàn thành trước ngày 31 tháng 12 năm hai nghìn.
Tuy nhiên, quận Hoàng Mai thì đã đặt ra mục tiêu.
Sẽ về đích trước một tháng.
Đó là vào ngày 30 tháng 11 năm 2022.
Phòng tư pháp quận Hoàng Mai.
Hiện đang lưu trữ 2.507 cuốn sổ.
Như thế này.
Trong đó chứa đựng gần 277.000 thông tin.
Về hộ tịch của công dân đã.
Và đang sinh sống trên địa bàn.
Trong giai đoạn từ năm 1960.
Đến năm 2019.
Nhiều phường trên địa bàn quận đang dồn sức.
Để hoàn thành việc số hóa về.
Như mục tiêu đề ra vào ngày 30 tháng.
11. Để phục vụ.
Cho tiến độ thực hiện chúng tôi cũng đã.
Phân công lực lượng để.
Nhập dữ liệu chia làm 4 ca một ngày.
Sổ sách thì những cái năm trước.
như năm một nghìn chín trăm sáu mươi đến năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Là hầu như là cũ nát.
Có những cái thông tin mà.
Cũng không được chuẩn lắm, chúng tôi phải.
Rất là cố gắng để.
Khôi phục lại.
Khi thực hiện thì có những công dân.
Không tìm thấy trên dữ liệu.
Dân cư, công an phường.
Tiến hành cùng với bộ phận tư pháp.
Ủy ban nhân dân phường ghi lại thông tin.
Và tổ chức gửi lên.
Bộ phận tàng thư của công an quận.
Để tra soát dữ liệu thông tin dân cư.
Thực hiện nhập liệu theo đúng quy định.
Từ những khó khăn vướng mắc.
Thực tế, tại trung tâm nhập liệu.
Công an quận và công an 14 phường.
Trên địa bàn Hoàng Mai đã và đang.
Huy động mọi nguồn lực, thiết bị.
Đồng thời thường xuyên trao đổi với trung tâm.
Dữ liệu quốc gia về dân cư, điều chỉnh bổ sung.
Phần mềm, ổn định đường truyền.
Và giải quyết các trường hợp vướng mắc. Xác định mục tiêu mà lãnh đạo quận đã giao, chúng tôi cũng xác định là phải hoàn thành được cái chỉ tiêu mà quận đã đề ra. Và trong đó, ngoài việc hoàn thành, chúng tôi cũng sẽ xác định là cái chất lượng để nhập liệu làm sao chính xác, đảm bảo thuận tiện.
Cho người dân khi ra liên hệ. Vâng, thưa quý vị, dữ liệu hộ tịch.
Được số hóa trên nền tảng cơ sở dữ liệu.
Quốc gia về dân cư thì khi đó.
Thay vì đến cơ quan đăng ký hộ tịch.
Người dân có thể tự làm trực tuyến.
Ở bất kỳ nơi đâu, chỉ cần.
Có thiết bị thông minh kết nối internet.
Hay giải quyết các thủ tục hành chính.
Liên quan đến lĩnh vực tư pháp.
Tới đây công dân chỉ cần sử dụng thẻ.
Căn cước công dân hoặc là xác thực từ.
Số định danh cá nhân mà không phải.
Xuất trình nhiều loại giấy tờ. Bên cạnh.
Việc số hóa hộ tịch thì tới đây.
Việc số hóa dữ liệu đất đai, nhà ở.
Y tế và an sinh xã hội cũng đang.
Được xây dựng, tạo tiện ích cho người dân.
Doanh nghiệp và góp phần quan trọng.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Thưa quý vị, hôm nay Ủy ban Kiểm tra tỉnh.
Ủy Quảng Trị có kết luận về việc.
Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật.
CDC Quảng Trị có khuyết điểm vi phạm.
Trong lãnh đạo, mua sắm, sử dụng.
Sinh phẩm bộ xét nghiệm phòng chống covid 19.
Cụ thể, đối với Đảng ủy CDC.
Những khuyết điểm vi phạm.
Chưa đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Nhưng cần phải kiểm điểm nghiêm túc.
Rút kinh nghiệm sâu sắc và có giải pháp khắc phục.
Đối với cá nhân các lãnh đạo Đảng ủy CDC.
Ông Nguyễn Đức Nghiêm, giám đốc CDC.
Và ông Lê Việt, Phó Giám đốc CDC.
Bị hình thức kỷ luật khiển trách.
Ông Lê Quang Việt, đảng viên.
Cán bộ khoa xét nghiệm, chẩn đoán hình ảnh.
Của CDC bị khai trừ khỏi Đảng.
Do thiếu tu dưỡng, rèn luyện, suy thoái đạo đức lối sống.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Đã lợi dụng quyền hạn được giao.
Để chiếm đoạt bộ xét nghiệm covid mười chín.
Và bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Khởi tố bị can, tạm giam về tội tham ô tài sản.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa ra quyết định.
Ngày 21 tháng 12 tới.
Sẽ mở phiên tòa xét xử sơ thẩm.
Bị cáo Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Kiêm Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Tiến Bộ, viết tắt là công ty.
Và 35 bị cáo.
Trong vụ án xảy ra tại Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Công ty AIC.
Và các đơn vị có liên quan.
Dự kiến phiên tòa diễn ra trong 20 ngày.
Xét xử cả ngày thứ Bảy, Chủ nhật.

Bị đưa ra xét xử trong vụ án này.
Gồm Nguyễn Thị Thanh Nhàn.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị kiêm Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Và Trần Mạnh Hà.
Phó Tổng Giám đốc Công ty AIC.
Bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng và đưa hối lộ.
Bị cáo Trần Đình Thành.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Đồng Nai.
Đinh Quốc Thái, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Bị xét xử về tội nhận hối lộ.
Bị cáo Phan Huy Anh Vũ.
Nguyên giám đốc Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai.
Giám đốc Sở Y tế tỉnh Nai.
Bị xét xử về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng và nhận hối lộ.
Các bị cáo còn lại.
Bị xét xử về các tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ, vi phạm về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng, thiếu trách nhiệm.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua.
Đã xảy ra nhiều vụ cháy quán karaoke.
Khiến cho nhiều người thiệt mạng.
Và điều đó cũng đặt ra câu hỏi.
Liệu công tác phòng chống cháy nổ.
Kỹ năng thoát nạn và an toàn.
Khi có cháy xảy ra tại các cơ sở.
Kinh doanh karaoke đã được quan tâm.
Đúng mức hay chưa?
Tại địa bàn tỉnh Sơn La, tuy chưa có.
Cơ sở kinh doanh karaoke nào xảy ra cháy nổ.
Gây thiệt hại về người. Tuy nhiên.
An toàn phòng cháy chữa cháy vẫn là vấn đề.
Được lực lượng công an đặc biệt quan tâm.
Thực hiện đợt cao điểm đảm bảo an ninh trật tự.
Bảo vệ Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi.
Tiến hành kiểm tra đột xuất.
Tại cơ sở kinh doanh karaoke Tươi Tỉnh.
Tại địa bàn xã Triềng Xôm, thành phố Sơn La.
Tổ công tác liên ngành công an tỉnh Sơn La.
Phát hiện tại phòng số 1.
Của cơ sở này vẫn đang hoạt động.
Mặc cho đã có thông báo dừng hoạt động từ trước.
Vợ chồng em.

Em cháu.
Gái thế là.
có một đứa em cháu gái
Ăn cơm ở nhà thì bọn em cũng vào.
Hát một hai bài thôi chứ không có hoạt động kinh doanh gì.
Nếu mà hôm nay em có hát ấy thì.
Trước khi đi vào hát một hai bài thì em cũng đã điện.
Hỏi chủ tịch với lại các anh ở bên cạnh là tôi.
Em cũng biết là trong này thì thôi.
Anh hỏi xin phép ý kiến của các anh.
Ở ngoài kia giúp em để em hát với chú.
Một số bài thì em nói điện trước.
Thì anh bảo là hát thì hát thôi.
Đừng quá 21 tiếng đổ lại.
thì em cũng không đến một tiếng
Đối với các cơ sở.
Nếu không đảm bảo.
Các điều kiện an toàn về phòng cháy cháy.
Thì cơ quan công an sẽ cương quyết xử lý.
Và tùy theo từng trường hợp cụ thể.
Chúng tôi sẽ đề xuất cấp có thẩm quyền.
Tạm đình chỉ hoặc đình chỉ đối với cơ sở đó.
Số liệu thống kê của ngành chức năng.
Cho thấy trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Hiện có 11.551 cơ sở.
Thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy.
và cứu nạn cứu hộ.
Trong đó có 160 cơ sở kinh doanh dịch vụ karaoke.
Trên toàn tỉnh.
Sau một tháng triển khai thực hiện.
công an sơn la đã kiểm tra tám chín trăm bốn mươi ba
8.943 trên 11.551 cơ sở.
Qua kiểm tra đã xử lý.
Vi phạm hành chính 135 trường hợp.
Với tổng số tiền phạt.
bốn trăm mười tám tám mươi năm triệu đồng
Đình chỉ 5 trường hợp.
Đình chỉ một trường hợp.
Đối với các cơ sở thuộc diện quản lý về phòng cháy chữa cháy trên địa bàn.
Công an tỉnh đã chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ.
Ở cấp huyện, thành phố.
Nhưng ở cơ sở.
Tăng cường công tác kiểm tra.
Cũng như là hướng dẫn.
Và cương quyết xử lý.
Đối với các cơ sở.
Kinh doanh về karaoke.
Không đảm bảo điều kiện trật tự.
Như công tác phòng cháy chữa cháy.
Và cương quyết lập biên bản xử lý đối với trường hợp.
Cố tình vi phạm.
Trong đợt điểm ra quân tấn công.
Chấn áp tội phạm bảo đảm an ninh trật tự.
Tết Nguyên đán Quý Mão hai nghìn hai mươi.
Công an tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục kiểm tra.
Phúc tra tất cả các cơ sở.
Kinh doanh karaoke kiên quyết đình chỉ.
Chấm dứt hoạt động các cơ sở không đảm bảo.
An toàn phòng cháy chữa cháy, đồng thời.
Xử lý nghiêm cá nhân tổ chức cán bộ.
Phụ trách địa bàn nếu thiếu trách nhiệm để xảy ra.
Các vi phạm về cháy nổ.